Ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, bà Ursula von der Leyen cho biết.
Việc trở thành thành viên của Liên minh châu EU hiện đã trong tầm tay của Ukraine.
Song cần thời gian và nỗ lực từ phía Kiev.
Chủ tịch EC nhận định Ukraine hiện có một triển vọng rất rõ ràng tiến tới trở thành thành viên của EU.
Sau khi được trao quy chế ứng cử viên gia nhập khối này.
Bà von der Leyen nói thêm rằng vẫn còn một chặng đường dài phía trước để Ukraine vượt qua.
Nhưng EU sẽ luôn sát cánh khi nước này cần.
Bà nhấn mạnh các bước tiếp theo để gia nhập EU hiện đã trong tầm tay của Ukraine.
Song có nhiều cải cách quan trọng Kiev cần thực hiện càng sớm càng tốt, trong đó có vấn đề chống tham nhũng.
Tuần trước, các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí cấp quy chế ứng cử viên gia nhập EU cho Ukraine.
Qua đó mở đường để quốc gia này theo đuổi một tiến trình dự kiến kéo dài nhiều năm.
Trước khi chính thức trở thành thành viên của liên minh này.